Liên quan đến vụ ẩu đả xảy ra trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vào tối ngày 22 tháng 8.
Công an tp Vĩnh Yên đã triệu tập gần 50 thanh thiếu niên có liên quan.
Điều đáng chú ý là các đối tượng đa phần đều còn rất trẻ nhưng rất manh động.
Sử dụng nhiều vũ khí thô sơ có tính sát thương cao, thậm chí là cả súng tự chế.
Dao phóng, đinh ba, dao rút, tuyếp sắt, gậy sắt, chai bia, súng, đạn.
Là những tang vật mà công an thành phố Vĩnh Yên thu giữ của hai nhóm đối tượng đánh nhau.
Trên địa bàn thành phố vào tối ngày 22 tháng 8.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, từ mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Đức Thạch, 16 tuổi.
Ở xã Kim Long, huyện Tam Dương, cầm đầu một nhóm 34 đối tượng đều ở huyện Yên Lạc.
Nguyễn Trí Thanh, 15 tuổi ở thị trấn Yên Lạc, huyện Yên Lạc, cầm đầu một nhóm hơn 10 đối tượng.
Ở các huyện Tam Dương, Tam Đảo, Vĩnh Yên đến địa bàn thành phố Vĩnh Yên đánh nhau.
Cả hai nhóm đều sử dụng các vũ khí tự chế nguy hiểm, bao gồm cả súng.
Hậu quả là một số đối tượng bị thương tích, trong đó một trường hợp bị bắn trúng vào lưng. Lúc ấy cháu đang đi thì.
Ở nhà thì hai thằng bạn cháu rủ đi chơi. Thôi đi đến chỗ Vòng Xuyên, Yên Quán thì gặp thằng Thành. Thằng Thành nó bảo là quay lại để giảng hòa. Đi đến nửa đường chỗ cổng chào thì gặp đội kia cầm vũ khí xuống, xuống đánh. Rồi mới người bị đánh quay về cầm đồ. Nhiều trường hợp tham gia cuộc hỗn chiến trên mới 14 tuổi, đối tượng lớn nhất cũng chỉ 18 tuổi.
Không cần phải có thủ án gì, chỉ cần được bạn rủ là sẵn sàng tham gia vào những vụ ẩu đả đầy tính sát thương.
Ngoài vụ việc trên, trong các ngày 15 tháng 7 và 24 tháng 8.
Công an thành phố Vĩnh Yên đã bắt hai vụ với 11 thanh thiếu niên cầm theo hung khí, lạng lách đánh võng trên đường.
Thời gian vừa qua thì trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên đã xuất hiện một số nhóm thanh thiếu niên.
Thì nó tụ tập thành những cái đám đông từ 20 30 đối tượng, sử dụng phương tiện là xe mô tô.
Và chở hai chở ba cầm theo những vũ khí thô sơ và đi trên đường lạng lách đánh võng gây mất an ninh trật tự.
Quá trình chúng tôi sau khi mà xác định xuất hiện cái tình trạng này thì chúng tôi đã tập trung để xác minh.
Và xác định là.
Không chỉ riêng đối tượng của địa bàn Vĩnh Yên mà liên quan đến các đối tượng của địa bàn Yên Lạc, địa bàn Tam Dương.
Những ngày này, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Công an thành phố Vĩnh Yên đã nhiều tháng phải căng mình triển khai các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh.
Tuy nhiên, công tác đảm bảo an ninh trật tự vẫn được triển khai quyết liệt.
Đối với thực trạng thanh thiếu niên sử dụng hung khí đánh nhau.
Công an thành phố Vĩnh Yên đã chủ động có những biện pháp phòng ngừa đấu tranh.
Sau khi xác định về những nhóm thanh niên đã xuất hiện và gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an thành phố Vĩnh Yên đã xây dựng phương án thành lập các tổ công tác để tiến hành tuần tra vào các giờ mà các đối tượng xuất hiện.
Sau khi mà xác định được các đối tượng thì chúng tôi cũng sẽ tiến hành chốt chặn để giữ và xử lý theo quy định.
Từ các vụ việc trên cho thấy, ngoài các biện pháp đấu tranh của lực lượng công an để ngăn chặn, phòng ngừa.
Thì rất cần chính quyền, đoàn thể liên quan phối hợp cùng nhà trường.
Gia đình tăng cường công tác tuyên truyền pháp luật, quản lý giáo dục con em mình.
Bên cạnh đó, việc chủ động phát hiện, giải quyết kịp thời các mâu thuẫn, xung đột xảy ra giữa các nhóm thanh thiếu niên.
Cũng sẽ hạn chế các vụ việc cố ý gây thương tích, góp phần phòng ngừa tội phạm lứa tuổi thanh thiếu niên nói chung.
Đi xe máy không đeo khẩu trang, không đội mũ bảo hiểm khi được lực lượng trực chốt kiểm soát COVID-19 nhắc nhở.
Trần Văn Thịnh trú tại phường Ít Kiêu, quận Hòa Đông, thành phố Hà Nội.
Đã có hành vi lăng mạ, xúc phạm và hành hung một cán bộ công an phường gây thương tích.
Cụ thể vào hồi 15 h chiều qua ngày 25 tháng 8, tại điểm chốt chặn ở khu vực phong tỏa do có ca nhiễm bệnh là F0.
Trên địa bàn phố Nguyễn Thái Học, phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Đại úy Lê Nam Cường, cán bộ công an phường Quang Trung cùng tổ công tác.
Đã phát hiện một nam thanh niên không đeo khẩu trang đi xe máy với tốc độ cao nhằm thông chốt.
Khi được nhắc nhở về việc vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh, đi vào khu vực phong tỏa và không đeo khẩu trang.
Tại nơi công cộng, đối tượng đã lớn tiếng chửi bới xúc phạm tổ công tác, túm cổ áo, xô đẩy, giật khẩu trang.
Và dùng chân đạp vào người đại úy Lê Nam Cường gây thương tích.
Trước hành vi manh động của đối tượng, cán bộ chiến sĩ công an phường đã nhanh chóng được tăng cường.
Phối hợp với tổ công tác khống chế đối tượng.
Thịnh là đối tượng đã có hai tiền án về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông thụ lý và giải quyết theo quy định của pháp luật.
Tại Đồng Tháp, một đối tượng vừa bị công an thành phố Sa Đéc đề xuất xử phạt vi phạm hành chính.
Vì có hành vi chống đối lại lực lượng làm nhiệm vụ ở chốt kiểm dịch.
Trước đó vào ngày 22 tháng 8, Đinh Hoàng Trung sinh năm 1985 trú tại tỉnh Đồng Tháp.
Điều khiển xe mô tô đến chốt kiểm soát.
Khi bị yêu cầu xuất trình đầy đủ giấy tờ theo quy định, Trung đã có biểu hiện chống đối rồi phóng xe bỏ chạy.
Cán bộ chiến sĩ tại chốt đã truy đuổi theo và khống chế được Trung.
Giao về cho công an phường 2 thành phố Sa đéc xử lý.
Hiện công an thành phố Sa Đéc đã hoàn tất hồ sơ đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố Sa Đéc.
Xử phạt vi phạm hành chính 7 triệu 500 ngàn đồng đối với Đinh Hoàng Trung.
Về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ đối tượng Hồ Văn Long.
Sinh năm 1986, trú tại xã Hưng Trạch, huyện Bố Trạch về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 4.600 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào lúc 10 h 30 phút ngày 24 tháng 8.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Bố Trạch và công an xã Hưng Trạch, huyện Bố Trạch.
Tiến hành kiểm tra đối tượng Hồ Văn Long.
Thấy lực lượng công an, đối tượng Hồ Văn Long đã lập tức vứt lại xe máy bỏ chạy nhảy xuống suối, hòng thoát thân.
Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi trước sự chống trả quyết liệt của đối tượng.
Sau khi bắt giữ được đối tượng và tiến hành kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện bên trong có hai túi ni lông chứa 235 viên nén.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện thu giữ 22 túi ni lông chứa 4.393 viên nén màu hồng.
Và màu xanh cùng 157 triệu đồng tiền mặt và nhiều tài liệu tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng đã thừa nhận số viên nén trên là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hiện chuyên án đang được mở rộng đấu tranh.
Một đường dây mua bán vận chuyển số lượng lớn ma túy từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội tiêu thụ.
Vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Hà Nội đấu tranh triệt phá thành công.
Hai đối tượng trong chuyên án này đã bị bắt giữ cùng tăng vật ma túy bị thu giữ là 10 bánh heroin và số lượng lớn ma túy tổng hợp gồm ketamin và methamphetamine. Vâng.
Thời điểm hiện nay, tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp và một số địa phương đã phải thực hiện giãn cách xã hội.
Và nổi lên một số thủ đoạn của tội phạm trong thời điểm này.
Đó chính là lợi dụng xe vận tải luồng xanh để vận chuyển những hàng hóa cấm.
Trong đó có cả vận chuyển ma túy trái phép từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội tiêu thụ.
Thùng xốp chứa đầy hoa quả trên xe tải vận chuyển theo dạng xe luồng xanh từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội.
Thế nhưng dưới lớp hoa quả này là số lượng lớn ma túy heroin đóng bánh.
Tương tự, các thùng hàng khác đều chứa ma túy dạng metafetamin và ketamin.
Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng tội phạm ma túy trong thời điểm dịch bệnh đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Bắt giữ cái việc.
Hai đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy này thì nó cũng liên quan đến cái thủ đoạn mới trong cái thời gian chúng ta giãn cách xã hội.
Đó là cái việc đối tượng lợi dụng những cái xe trong luồng xanh được phép vận chuyển cái nhu yếu phẩm và thực phẩm của các tỉnh về Hà Nội phục vụ cái đời sống của dân.
Thế thì cái đối tượng nó lợi dụng cái xe này.
Và những xe.
Chở thực phẩm để mà vận chuyển ma túy.
Thì bước đầu khi bắt giữ đối tượng.
Hai đối tượng này là đối tượng Hoàng Văn Linh và đối tượng Nguyễn Văn Hùng.
Đối tượng đã khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Qua công tác nắm tình hình, các trinh sát phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an Hà Nội đã phát hiện một đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội tiêu thụ do đối tượng Hoàng Văn Linh ở Chương Mỹ, Hà Nội cầm đầu với thủ đoạn trà trộn số lượng lớn ma túy vào hàng nông sản để vận chuyển từ Tây Bắc về Hà Nội.
Cùng tham gia trong đường dây này với Linh còn có đối tượng Nguyễn Văn Hùng, trú tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Tổng số vật chứng thu giữ trong chuyên án này là 10 bánh heroin.
Kg ketamine, 159 g methamphetamine, 6,1 tỷ đồng và ba xe ô tô cùng nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan.
tổng số vật chứng thu giữ trong chuyên án này là mười bánh heroin một trăm năm mươi chín gram methamphetamine sáu một tỷ đồng và ba xe ô tô cùng nhiều đồ vật